Trường Quân sự Quân khu 9 chú trọng đổi mới về phương pháp theo hướng dạy học tích cực.
Theo đặc điểm tình hình nhiệm vụ của từng cơ quan đơn vị.
Qua đó phát huy tính chủ động sáng tạo của người học, mang lại hiệu quả cao.
Bằng việc kết hợp chặt chẽ phương pháp đàm thoại, nêu và gợi mở vấn đề.
Với phương pháp dạy học trực quan, liên hệ thực tiễn sát tình hình nhiệm vụ của từng đối tượng.
Đồng thời tích cực ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy chính trị.
Giúp người học dễ hiểu, nhanh tiếp thu nội dung. Vận dụng linh hoạt sáng tạo các hình thức giáo dục truyền thống.
Và thông qua các cuộc vận động, phong trào thi đua của nhà trường giúp trình độ nhận thức.
Bản lĩnh chính trị bộ đội được nâng cao.
Thời gian qua, trường quân sự quân khu 9 quyết tâm tiếp tục thực hiện tốt đề án.
Đổi mới công tác giáo dục chính trị tại đơn vị trong giai đoạn mới.
Có hiệu quả thiết thực ở chiều rộng lẫn chiều sâu, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.